Sau hơn một tháng triển khai gói cho vay 16.000 tỷ đồng, hỗ trợ doanh nghiệp trả lương ngừng việc cho người lao động với lãi suất 0%.
Đến thời điểm này, tại thành phố Hồ Chí Minh vẫn chưa có doanh nghiệp nào được giải ngân gói hỗ trợ này. Nguyên nhân được cho là do điều kiện thủ tục còn khắt khe.
Hiện đã có 35 doanh nghiệp tại tp hcm nộp hồ sơ xin vay gói 16 tỷ đồng.
Nhưng tất cả đều không đáp ứng đủ điều kiện vay vốn nên chưa thể tiếp cận vốn vay ưu đãi này.
Những cái văn bản hướng dẫn của Bộ Lao động và Bộ Tài chính cũng yêu cầu là xác định cái khả năng tài chính của từng doanh nghiệp.
Mất cân đối, không còn nguồn, kể cả là cái nguồn lợi, nguồn thu hợp pháp khác và nguồn lợi sau lợi lợi nhuận sau thuế nữa.
Cũng còn một số doanh nghiệp nợ cái bảo hiểm xã hội đối với nhà nước, cũng còn một số doanh nghiệp thì thuế cũng chưa đảm bảo.
Để được vay vốn, doanh nghiệp phải có từ 20% hoặc từ 30.
Người lao động trở lên đang tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc phải ngừng việc từ một tháng liên tục trở lên.
Doanh nghiệp đã trả trước tối thiểu 50% tiền lương ngừng việc cho người lao động.
Doanh nghiệp không có nợ xấu ngân hàng tại thời điểm 31 tháng 12 năm 2019.
Theo các chuyên gia, những điều kiện này chưa sát với thực tế.
Một là anh phải giảm 50% lao động hoặc không phát sinh doanh thu, không là 50% lao động thì lúc đó mới cho vay. Đó, để hỗ trợ cái này.
Không có doanh thu thì ngân hàng nhà nước.
Mới cho vay và cái lãi suất 0% để trả lương công nhân.
Thế mà nếu không doanh thu mà chỉ cho vay 50%, còn 50% công nhân lấy đâu?
Cho nên là một số các cái nó chưa thực tế.
Gói 16.000 tỷ đồng sẽ được Ngân hàng Chính sách Xã hội giải ngân đến ngày 31 tháng 7 năm 2020.
Nếu không giải ngân hết, chậm nhất đến ngày 15 tháng 8 năm 2020, số tiền còn lại sẽ phải hoàn trả về Ngân hàng Nhà nước.
Nếu các tiêu chí được điều chỉnh phù hợp thì đây sẽ là sự hỗ trợ kịp thời.
Để doanh nghiệp giữ chân người lao động.
Khôi phục và phát triển sản xuất kinh doanh.